Nhằm cải tạo hệ thống lưới điện hạ áp đáp ứng nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của các doanh nghiệp tại khu kinh tế Vũng Áng, năm hai nghìn.
Tỉnh Hà Tĩnh đã xây dựng một hệ thống lưới điện với tổng mức đầu tư trên 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau nhiều năm triển khai, hệ thống lưới điện này vẫn chưa thể đưa vào hoạt động, gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Đây là mảnh đất của gia đình ông Nguyễn Hữu Lộc ở phường Kỳ Thịnh, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi dự án cải tạo đường dây điện 35 kV được triển khai đi qua phần đất này thì bị gia đình ông Lộc ngăn cản.
Với yêu cầu chủ đầu tư phải bồi thường hành lang lưới điện trước khi triển khai thi công. Trước đây là coi như đường điện về là coi như là chưa đền bù cho gia đình. Thì hiện nay là coi như là cũng lưới điện là coi như là mắc lại nguyện vọng gia.
Tuy nhiên, Hội đồng Giải phóng mặt bằng thị xã Kỳ Anh lại cho rằng hành lang điện này đã có từ năm 2001.
Cây cối dưới hành lang cũng đã được đền bù từ lâu nên việc một số hộ dân đòi bồi thường là không có cơ sở.
Đường dây này là đường dây mình cải tạo trên cái đường dây sẵn có.
Thì bây giờ là mình chỉ thay lại một số cột và thay lại hệ thống dây dẫn xa.
Thì cái đường dây này thì trước đây trong cái quá trình xây dựng ban đầu đã được đền bù.
Hiện tại chúng tôi đang lưu hồ sơ đền bù tại công ty.
Và không thể là đền bù hai lần trên một cái đường dây này được.
Việc một số hộ dân tiến hành ngăn cản đơn vị thi công kéo dây tại các vị trí cột 15 đến 20.
Đã khiến dự án chậm tiến độ cũng như ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Và hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp tại khu kinh tế Vũng Áng.
Mong các cấp các ngành coi sau này quan tâm để giải pháp tình thế cho cái điện nó ổn định.
Để ảnh khỏi ảnh hưởng sản xuất.
Nếu mà một phút tiếng đồng hồ mà đã mất điện thì nó mất cả đâu.
Đến cả gần coi như 5-3 triệu, 10 triệu chứ không phải là ít.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu thị xã Kỳ Anh.
Phải bàn giao mặt bằng sạch cho đơn vị thi công trước ngày 25 tháng 11 năm 2015.
Tuy nhiên đến nay, công tác này vẫn chưa hoàn thành do một số hộ dân vẫn không hợp tác.
Thực trạng này đã khiến cho dự án được đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Sau 2 năm ở tỉnh nghèo Hà Tĩnh vẫn chưa thể đóng điện.